Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành dự kiến hoàn thành trong quý 2 năm 2019 sau 6 năm thi công.
Thế nhưng đến nay dự án này mới chỉ đạt 78% khối lượng và do vướng mắc về vốn nên đã phải ngừng thi công.
Với thiệt hại của riêng hai gói thầu G1 và G3 ước tính khoảng 70 triệu đô la Mỹ.
Đó là chưa kể thiệt hại của 9 gói thầu còn lại, thì dự án trọng điểm quốc gia này đang đứng trước nguy cơ đổ vỡ.
Đây là hình ảnh hiện trường gói thầu G1 xây dựng cầu Bình Khánh bắc qua sông Soài Rạp nối Nhà Bè và Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kế hoạch, gói thầu này đã phải hoàn thành trong tháng 2 năm 2020, tuy nhiên đến nay vẫn còn dang dở.
Công trường đã phải ngừng thi công trong 7 tháng qua, thiệt hại được xác định trên 32 triệu đô la và con số này đang tăng lên từng ngày.
Thế cho nên cái thiệt hại chủ yếu ở đây là cái dừng chờ máy móc thiết bị của nhà thầu dừng chờ rồi con người.
Cũng như là một số những cái hiện nay thì các nhà thầu, nhất là nhà thầu Nhật Bản thì cũng đang có những cái khiếu nại.
Để đòi bồi thường những cái chi phí thiệt hại do phải dừng chờ kéo dài thời gian thực hiện dự án.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành có chiều dài 57 km với tổng mức đầu tư trên 31.320 tỷ đồng.
Tương đương 1,6 tỷ đô la.
Nguồn vốn cho dự án là vốn vay của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB và vốn vay của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Do không hoàn thành được thủ tục trong nước để gia hạn, hiệp định vay của ADB đã bị hủy.
Riêng phần vốn vay của JICA có hiệu lực đến năm 2024 nên tạm thời chưa vướng về thời hạn giải ngân.
Tuy nhiên, từ tháng 1 năm 2019 đến nay, khi Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Chủ đầu tư dự án chuyển từ Bộ Giao thông Vận tải về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Thì vẫn chưa được giao kế hoạch vốn ODA nên không thể tiếp tục thanh toán cho nhà thầu.
Nó cũng liên quan đến phần cơ chế, vấn đề là liên quan đến cái mô hình của VEC trong quá trình triển khai thực hiện và.
Trước mắt thì theo cái nghị quyết 71 của Quốc hội là chưa bố trí vốn cho VEC trong cái giai đoạn này.
Do đó là dự án đang phải vướng mắc là không có vốn để thực hiện.
Chúng tôi vẫn đang phải nỗ lực để báo cáo cấp thẩm quyền trong vấn đề là huy động nguồn lực để tái khởi động lại cái dự án này để cho chúng hoàn thành.
Dù được cảnh báo hơn một năm qua và đã phải dừng thi công.
Thế nhưng đến nay, các cơ quan có thẩm quyền vẫn chưa tháo gỡ được những vướng mắc ở dự án này.
Thiệt hại vẫn tiếp tục gia tăng từng ngày khi dự án dừng thi công.